Thực hiện chủ trương của Tập đoàn Điện lực Việt Nam trong lộ trình hiện đại hóa lưới điện theo hướng thông minh.
Đồng thời, bảo đảm lưới điện phía Bắc được vận hành an toàn, liên tục và ổn định.
Vừa qua, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã chính thức triển khai công tác sửa chữa điện hotline.
Trên đường dây đang mang cấp điện áp 22 kV tại công ty điện lực Bắc Ninh.
Đội hotline của công ty điện lực Bắc Ninh gồm 8 thành viên, được tuyển chọn từ 400 công nhân lao động trực tiếp.
Đã trải qua khóa huấn luyện tại Tổng công ty Điện lực tp hcm.
Nếu như trước đây, mỗi khi thao tác trên lưới điện, đơn vị sửa chữa phải đến kiểm tra.
Làm thủ tục, chờ cho phép cắt điện mới được tiến hành sửa chữa.
Thì giờ đây các công nhân của đội hotline thao tác trực tiếp ngay trên lưới đang mang điện.
Điều này sẽ góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, giảm thời gian mất điện đối với khách hàng.
Tới đây, Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ tiếp tục ra mắt 7 đội hotline trong năm 2019.
dự kiến sang năm hai nghìn hai mươi một
Mười chín sẽ có thêm 10 đội, nâng tổng số lên 18 đội trong toàn tổng công ty.